thì thầy cô giáo cha mẹ cũng là nhân tố đảm bảo cho giới trẻ trẻ em hoàn thiện nhận thức về hành vi sử dụng mạng xã hội
làm gì để dẹp bỏ hiện tượng thần tượng lệch chuẩn
rõ ràng trong thời đại công nghiệp số phát triển sự thay đổi trong giáo dục và định hướng người trẻ là điều cần thiết

đồng thời nhà trường gia đình và các tổ chức xã hội cần tạo ra môi trường sống mạnh mạnh
các hoạt động mang tính kết nối giá trị biển vững trong xã hội để giới trẻ tự tin hoàn nhập và phát triển đa chiều
Chặt chẽ cái tài khoản của con cái mình, những nội dung nào có thể xem, giới hạn về độ tuổi, giới hạn về thời gian xem. Ngoài sự tham gia phối hợp của nhiều cơ quan chức năng và các nền tảng mạng xã hội, thì thầy cô giáo, cha mẹ cũng là nhân tố đảm bảo cho giới trẻ, trẻ em hoàn thiện nhận thức về hành vi sử dụng mạng xã hội. Làm gì để dẹp bỏ hiện tượng thần tượng lệch chuẩn? Rõ ràng trong thời đại công nghệ số phát triển, sự thay đổi trong giáo dục và định hướng người trẻ là điều cần thiết để họ nhận ra những chuẩn mực trong một thế giới mạng vô cùng rộng lớn và phức tạp. Đồng thời, nhà trường, gia đình và các tổ chức xã hội cần tạo ra môi trường sống lành mạnh, các hoạt động mang tính kết nối giá trị bền vững trong xã hội để giới trẻ tự tin hòa nhập và phát triển đa chiều. Chương trình tiếp tục với những thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bộ Y tế ngày hôm qua đã có văn bản gửi các bệnh viện trực thuộc bộ.
Sở Y tế các tỉnh, thành phố, cơ sở y tế thuộc các bộ ngành.
Về việc xét nghiệm để phát hiện ca nghi mắc COVID-19 và cho người bệnh ra viện.
Theo Bộ Y tế, về đề xuất sử dụng kết quả xét nghiệm kháng nguyên để xác định tình trạng khỏi bệnh và cho ra viện.
Đối với người bệnh covid 19 không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Đủ điều kiện cách ly, điều trị tại nhà theo quy định sẽ được dỡ bỏ cách ly, điều trị tại nhà khi.
Thời gian cách ly điều trị đủ 10 ngày.
Kết quả xét nghiệm kháng nguyên âm tính với SARS cov hai do nhân viên thực hiện.
Hoặc người bệnh tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp.
Hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa như test nhanh do Bộ Y tế cấp phép.
Trạm y tế nơi quản lý người bệnh chịu trách nhiệm xác nhận khỏi bệnh cho người bệnh.
Thưa quý vị, năm 2021 đang dần khép lại.
Với ngành du lịch thì đây có thể nói tiếp tục là một năm đầy khó khăn.
Bởi tác động của dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, chính trong hoàn cảnh ấy đã cho thấy nỗ lực của chính quyền và cộng đồng du lịch.
Trong việc triển khai các hoạt động để phục hồi.
Điều này có thể thấy rõ đối với du lịch Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Ngày 15 tháng 11, sau hơn nửa năm trời phải đóng cửa các điểm tham quan.
Để đảm bảo cho công tác phòng chống dịch, Hội An mở cửa đón khách.
Đoàn khách đầu tiên có mặt tại các điểm di tích.
Chính là đại diện lãnh đạo chính quyền thành phố Hội An.
Với mong muốn gửi đi thông điệp về một Hội An đã an toàn, sẵn sàng đón khách. Quảng Nam, Hội An đã an.
Hội An đã đón nhận những tín hiệu tích cực đầu tiên làm ấm hoạt động du lịch.
Thế nhưng phục hồi không phải chặng đường dễ dàng.
Nhất là trong bối cảnh dịch bệnh vẫn đang hết sức phức tạp đối với Việt Nam và thế giới.
Sau mở cửa, lượng khách đến với Hội An vẫn hết sức khiêm tốn.
Số vé bán ra mỗi ngày có khi chỉ một vài chục tấm.
Thế nhưng tất cả những hoạt động thường niên trong khu vực phố cổ.
Vẫn đều đặn diễn ra, các sự kiện được tổ chức với sự chuẩn bị công phu.
Hội An ở trong tư thế chủ động đón khách. Hy vọng là với một cái niềm tin mới, với một cái khí thế mới thì chúng ta.
Những con số về lượng khách, về doanh thu không phải là điều mà Hội An đã đạt được thời gian qua.
Thế nhưng điều quý giá từ những nỗ lực triển khai các hoạt động của du lịch Hội An.
Đó là khí thế.
Là tinh thần quyết tâm.
Điều này có ý nghĩa quan trọng để giúp Hội An hay bất cứ điểm đến nào.
Vượt qua khó khăn trên chặng đường phục hồi.
Còn bây giờ mời quý vị cùng với tôi điểm qua những số báo ra sáng ngày hôm nay.
Trên báo Công an Nhân dân, trong mục chống diễn biến hòa bình.
Có đăng tải bài viết với nhan đề là.
Dân chủ không đồng nghĩa với đa nguyên đa đảng nêu rõ.
Vấn đề một đảng hay nhiều đảng lãnh đạo cầm quyền.
không phải là vấn đề một đảng hay nhiều đảng lãnh đạo cầm quyền
Đề này phụ thuộc vào nhiều yếu tố cả khách quan và chủ quan.
Về khách quan thì vấn đề này phụ thuộc vào điều kiện và hoàn cảnh lịch sử.
Của mỗi nước, mỗi đảng khi lên lãnh đạo cầm quyền.
Về chủ quan thì nó phụ thuộc vào tương quan so sánh lực lượng.
Giữa các giai cấp, các bộ phận trong xã hội.
Mà mỗi nước có thể có một đảng hoặc là nhiều đảng.
Lâu nay, các phần tử cơ hội chính trị chống đối cho rằng.
Việt Nam không có dân chủ vì thực hiện chế độ nhất nguyên, nhất đảng.
Nên vừa đá bóng vừa thổi còi.
Và vì thế dẫn đến dân chủ hình thức hoặc mất dân chủ.
Đây là những luận điệu phản khoa học hết sức nguy hiểm.
Bởi nó cố tình đánh đồng giữa vấn đề đa nguyên, đa đảng.
Với dân chủ, phát triển của đất nước, dân tộc.
Thực chất, luận điệu trên là muốn phủ nhận vai trò lãnh đạo duy nhất.
Của Đảng Cộng sản Việt Nam đối với nhà nước và xã hội.
Tiến tới thực hiện chế độ đa nguyên chính trị, đa đảng đối lập.
Để xóa bỏ định hướng xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Và bài viết trên báo Công an Nhân dân cũng khẳng định là.
Trải qua hơn 90 năm ra đời và lãnh đạo, Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đã luôn khẳng định được vị trí, vai trò không thể thay thế.
Đối với sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Những thành tựu to lớn và ý nghĩa lịch sử kết tinh sức sáng tạo.
Của Đảng và nhân dân Việt Nam đã khẳng định con đường đi lên.
Chủ nghĩa xã hội của nước ta là phù hợp với thực tiễn Việt Nam.
Và xu thế của thời đại.
Khẳng định sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng là nhân tố hàng đầu.
Quyết định thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Đồng thời, đó cũng là minh chứng rõ nét nhất cho bản chất của một nền dân chủ.
Không phụ thuộc vào chế độ đa đảng hay một đảng.
Và đối với Việt Nam, dưới sự lãnh đạo duy nhất của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nền dân chủ trong xã hội không những không bị mất đi, không bị hạn chế.
Mà còn được bảo đảm, được phát huy sâu rộng trong thực tế.
Việt Nam đã ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron.
Để chủ động kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Thành phố Hà Nội đã đưa ra thêm nhiều giải pháp.
Để ứng phó với biến thể mới, trong đó tăng cường kiểm soát người nhập cảnh.
Từ các quốc gia có biến thể Omicron.
Và thông tin trên được báo Kinh tế và Đô thị đăng tải.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành kế hoạch ứng phó.
Với biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, thành phố cũng yêu cầu tăng cường giám sát kiểm dịch.
Tại cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài.
Thực hiện nghiêm các quy định về kiểm dịch y tế quốc tế.
Đặc biệt là yêu cầu hành khách nhập cảnh phải có xét nghiệm âm tính.
Trong vòng 72 giờ khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Theo cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp các sự kiện y tế cộng đồng Bộ Y tế.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu cho rằng hiện diễn biến dịch vẫn đang rất phức tạp và khó lường.
Người dân không được chủ quan lơ là, đặc biệt là không nên thả lỏng.
Nghĩ rằng tiêm vaccine rồi thì không nhiễm COVID-19.
Thực tế là những người tiêm rồi vẫn bị nhiễm và vẫn có thể diễn biến nặng.
Đặc biệt là lây lan cho người già, người có bệnh nền và trẻ em.
Một nội dung cũng được dư luận quan tâm đó là trong những ngày qua.
Tại các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đang xảy ra tình trạng ùn tắc hàng hóa xuất khẩu sang Trung Quốc.
Báo Lao động thông tin là bên cạnh việc giải quyết các thủ tục xuất nhập khẩu hàng hóa với nước bạn.
Để gỡ khó cho hàng hóa lưu thông thì vận chuyển đường sắt xuyên biên giới được cho là giải pháp tối ưu.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, hiện đường sắt vẫn thông thương bình thường với khoảng 100 toa xe một ngày.
Nhiều ý kiến cho rằng nếu lượng hàng hóa.
Thông thương bằng đường sắt cao sẽ là cơ hội để ngành đường sắt phát triển vận tải đường sắt liên vận quốc tế.
Và cũng rút ngắn được thời gian thông quan.
Theo nghị định thư ký kết giữa hai nước.
Thì một ngày chạy được 6 đôi tàu, mỗi đôi tàu có 25 toa xe, tức là khoảng 150 container.
Tuy nhiên, nếu các cơ quan hữu quan của Trung Quốc đồng ý đón hàng hóa qua đường sắt.
Ngành đường sắt sẽ sẵn sàng thực hiện.
Bây giờ thì mời quý vị tới với trường quay phía Nam để cập nhật những thông tin trong bản tin sáng phương Nam.
Cùng với biên tập viên Hoàng Trí.
Xin cảm ơn biên tập viên Bích Liên. Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Ngày 28 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã đưa vụ án giết người cướp tài sản.
Xảy ra vào đầu tháng 12 năm 2020 tại thị trấn Phan Rí Cửa thuộc huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Do đối tượng Lê Thị Chanh, sinh năm 1972, ngụ tại tỉnh Thừa Thiên Huế thực hiện.
Nạn nhân trong vụ án này là chị Nguyễn Thị Thanh Lan, sinh năm 1970, trú tại khu phố Sông Thanh 2.
Thị trấn Phan Rí Cửa. Đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng được dư luận hết sức quan tâm trong thời gian qua.
Theo cáo trạng, Lê Thị Chanh là đối tượng không có nghề nghiệp ổn định, sống như vợ chồng với người cậu của chị Lan.
Biết chị Lan đang sinh sống một mình và có đeo nhiều nữ trang nên Lê Thị Danh đã nảy sinh ý định giết nạn nhân.
Để chiếm đoạt số tài sản trên.
Tối ngày 30 tháng 11 năm 2020, Chanh đã đến ngủ lại tại nhà chị Lan để đến khuya sẽ ra tay sát hại nạn nhân.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 1 tháng 12 năm 2020, thấy chị Lan đang ngủ say, Chanh xuống nhà bếp lấy một cái chày bằng gỗ.
Để đánh vào đầu và ấn vào cổ nạn nhân cho đến chết. Sau khi ra tay, Tháo lấy một đôi bông tai, một bộ còng xi men 7 chiếc.
Một sợi dây chuyền và một chiếc nhẫn, tất cả là vàng 18K, một chiếc nhẫn vàng 24K và lục lấy số tiền 460.000 đồng.
Trong túi quần của nạn nhân. Chanh đã xóa các dấu vết tại hiện trường nhằm đánh lạc hướng cơ quan chức năng.
Rồi đi ra quốc lộ 1A khu vực cầu Nam thuộc thị trấn Phan Rí Cửa đón xe khách vào thành phố Hồ Chí Minh để lẫn trốn.
Chanh đã bán toàn bộ số nữ trang cướp được để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Tổng giá trị tài sản mà Lê Thị Chanh đã chiếm đoạt của chị Nguyễn Thị Thanh Lan là gần 45 triệu đồng.
Đến ngày 11 tháng 12 năm 2020, sau 10 ngày gây án, hung thủ Lê Thị Chanh đã bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang sống chung.
Với một người đàn ông ở một nhà trọ trên đường Nguyễn Xí, phường 26, quận Bình Thạnh và được áp giải về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận để điều tra vụ việc.
Với những chứng cứ thu thập được và lời nhận tội của Lê Thị Chanh, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Chanh.
Mức án chung thân về tội giết người, 10 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hợp hình phạt, bị cáo Chanh phải nhận mức án tù chung thân.
Ngoài ra, Lê Thị Chanh còn phải bồi thường cho gia đình nạn nhân hơn 230 triệu đồng.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cho biết hiện đang tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng bị truy nã.
Vì có liên quan đến một vụ trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Quỳnh Thiên sinh năm 2004, ngụ xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu.
Và Nguyễn Minh Vương sinh năm 2004, ngụ xã Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình.
Theo hồ sơ, để có tiền tiêu xài cá nhân, rạng sáng ngày 15 tháng 6 năm 2021, Thiên và Vương cùng một đối tượng khác.
Đã đột nhập vào một phòng khám trên địa bàn phường 3 thành phố Bạc Liêu, lấy trộm một laptop.
Một máy tính bảng, hai chỉ vàng và số tiền gần 20 triệu đồng. Sau đó các đối tượng đem bán và chia nhau.
Quá trình điều tra, Công an tp Bạc Liêu ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Quỳnh Thiên.
Và Nguyễn Minh Vương về hành vi trộm cắp tài sản. Tuy nhiên, sau đó Thiên và Vương bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau thời gian lẫn trốn, Quỳnh Thiên và Nguyễn Minh Vương đã bị công an thành phố Bạc Liêu bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Bạc Liêu điều tra làm rõ cũng như củng cố hồ sơ để xử lý theo pháp luật.
Ngày 28 tháng 12, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự Lê Nhật Minh Hiếu, 26 tuổi.
Ngụ tại huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để tiếp tục điều tra, làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo đó, khoảng 10 h 30 phút ngày 27 tháng 12, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc phát hiện.
Lê Nhật Minh Hiếu tại quán cà phê Võng thuộc ấp 6 xã Xuân Tâm có đặc điểm tương tự đối tượng đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn xã trước đó nên đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra phát hiện trong cốp xe biển kiểm soát 72F1 68179 của Hiếu đang sử dụng có ba điện thoại di động các loại.
Làm việc công an, đối tượng khai nhận số tài sản trên do trộm cắp mà có, đồng thời thừa nhận đã thực hiện 3 vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn xã Xuân Tâm vào ngày 23 tháng 12, gồm hai chiếc điện thoại di động hiệu Apple, một máy tính bảng hiệu Samsung.
và một điện thoại di động hiệu Samsung.
Ngoài ra, đối tượng còn thừa nhận đã thực hiện một số vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn xã Xuân Hưng, xã Xuân Thành.
Huyện Xuân Lộc và xã Suối Nho, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Số tài sản đối tượng trộm cắp được, đối tượng đem bán cho các cửa hàng điện thoại để lấy tiền tiêu xài.
Ngày 27 tháng 12, Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang cho biết đã ra quyết định khởi tố, tạm giam hai bị can là Lê Vĩnh Cường.
Sinh năm 1987, ngụ tại phường 4 thành phố Mỹ Tho và Võ Thiện Phát sinh năm 1995, ngụ tại phường 5 thành phố Mỹ Tho về tội trộm cắp tài sản.
Theo đó, Cường và Phát khai nhận khoảng 3 giờ sáng ngày 21 tháng 12, cả hai đi bộ trên các tuyến đường trong nội ô thành phố Mỹ Tho.
với mục đích tìm tài sản để trộm.
Khi đến đường Hoàng Việt thuộc phường 5 thành phố Mỹ Tho.
Hai đối tượng thấy một xe mô tô và một xe đạp điện trước nhà một hộ dân không người trông giữ.
Trên xe không chỉ có chìa khóa xe mà có cả chìa khóa cổng rào.
Để tránh bị phát hiện, Cường dùng cây đẩy camera an ninh quay chỗ khác.
Phát dùng cây khều lấy được chìa khóa.
Chúng mở cửa rào và trộm tài sản rồi tẩu thoát.
Cường và Phát cầm xe mô tô với giá 4 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Khẩn trương điều tra truy xét đến khoảng 18 giờ cùng ngày, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Mỹ Tho.
Bắt giữ Cường và Phú tại một nhà trọ trên địa bàn phường 5.
Đồng thời thu hồi một xe mô tô và một xe đạp điện.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đang tạm giữ Hán Hữu Hải.
Tên thường gọi là Mr. Henry, sinh năm 1986, quê tại Phú Thọ.
Và Trần Lê Phạm Trung, tên thường gọi là Ivan Trung Trần, sinh năm 1990.
Ngụ tại quận Bình Thạnh, tp hcm để làm rõ về hành vi chiếm đoạt tài sản.
Thông qua hai trang web sàn giao dịch tiền ảo là winrich.club và wintop1.com.
Từ nguồn đơn của các bị hại về việc tố cáo Hán Hữu Hải và Trần Lê Phạm Trung.
Chiếm đoạt tài sản qua sàn giao dịch điện tử winrich club và wintop1 com.
Cơ quan điều tra đã mời hai đối tượng lên điều tra làm rõ.
Qua đấu tranh, phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm xác định.
Hải và Trung hợp tác tạo trang web winrich.club và wintop1.com.
Nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản, lấy tiền của người trước đưa cho người sau.
Khi người chơi nạp một lượng lớn tiền vào thì hai đối tượng khóa sàn chiếm đoạt.
Quá trình quản lý hai sàn giao dịch điện tử trên.
Hải và Trung yêu cầu người tham gia đầu tư mua đô la Mỹ trên các sàn Binance, C98.
Sau đó chuyển sang đồng USDT.
Một đồng USDT tương đương 1 đô la Mỹ trên ví của nhà đầu tư.
Rồi chuyển vào ví Binance của Hải.
Sau đó Hải để lập trình viên đổi tiền USDT của nhà đầu tư sang đồng tiền Gold.
Một USDT đổi được 1.000 Gold.
Nhà đầu tư đặt lệnh chơi bài baccarat với hai cách chơi.
Một là chơi tự do ăn thua trực tiếp, hai là mua bảo hiểm.
Khách đánh theo lệnh của các đại lý và được hoàn tiền nếu thua.
Khi nhà đầu tư thắng, Hải đặt lệnh ghi khó dễ nên chưa ai rút được tiền.
Tính đến nay đã có 9 người làm đơn tố cáo Hải và Trung.
Với tổng số tiền bị chiếm đoạt hơn 12 tỷ đồng.
Còn nhiều nạn nhân khác đang làm đơn tố cáo Hải và Trung về tội chiếm đoạt tài sản.
Ngày 28 tháng 12, Công an quận Bình Tân, tp Hcm cho biết vừa triệt phá một vụ mua bán.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy với số lượng lớn trên địa bàn, tạm giữ ba đối tượng.
Gồm Huỳnh Chí Khang sinh năm 1990, ngụ tại quận 6, Trần Chí Hùng sinh năm 1971.
Ngụ tại phường Bình Hưng Hòa và Võ Văn Dương, sinh năm 1999, ngụ tại tỉnh Hậu Giang.
Khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, ngày 22 tháng 12, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận.
Đã phối hợp công an phường Bình Hưng Hòa B kiểm tra và bắt quả tang đối tượng.
Quỳnh Chí Khang đang có hành vi tàn trữ trái phép chất ma túy.
Tại trước số nhà 138 Bình Thành, phường Bình Hưng Hòa B.
Mở rộng điều tra, công an khám xét căn phòng số 8 nhà không số trên đường Bình Thành.
Và phát hiện Trần Chí Hùng, Võ Văn Dương đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trên nền nhà trong phòng của Hùng, công an phát hiện và thu giữ thêm 4 hộp nhựa.
Chứa ma túy tổng hợp, đồng thời thu giữ trong túi quần của Võ Văn Dương.
Một bóp da màu đen, bên trong có một túi ni lông chứa ma túy.
Tổng khối lượng ma túy thu giữ được của các đối tượng là 92,8483 gram.
Hiện công an quận Bình Tân đang hoàn tất hồ sơ thủ tục chuyển về phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Chiều ngày 28 tháng 12, Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã có văn bản khẩn.
Gửi cho Sở Lao động Thương binh Xã hội thành phố và Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Thành phố Thủ Đức về việc xử lý nghiêm việc bé gái.
Tuổi bị bạo hành tử vong.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã chỉ đạo Công an thành phố phối hợp với các đơn vị.
Có liên quan khẩn trương điều tra làm rõ sự việc, xử lý nghiêm các cá nhân có liên quan.
Đến vụ việc, giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội tiếp tục theo dõi, phối hợp.
Hướng dẫn Ủy ban Nhân dân quận Bình Thạnh thực hiện hỗ trợ, can thiệp, trợ giúp.
Theo quy định tại Nghị định 56/2017 quy định chi tiết một số điều của luật trẻ em.
Đồng thời theo dõi tiến độ xử lý vụ việc, tổng hợp báo cáo theo quy định.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Ủy ban nhân dân quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật về công tác bảo vệ.
Chăm sóc, phòng chống bạo lực, xâm hại đối với trẻ em, không để xảy ra vụ việc.
Bạo lực trẻ em tương tự trên địa bàn.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Bình Thạnh, tp hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 26 tuổi, quê Gia Lai, về tội hành hạ người khác.
Theo điều 140 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm, năm 2022, học sinh tiểu học, trung học cơ sở.
Trung học phổ thông ở thành phố sẽ nghỉ Tết Nguyên đán 9 ngày.
Cụ thể, các học sinh sẽ nghỉ Tết từ ngày 29 tháng 1 năm 2022.
Tức ngày 27 tháng Chạp, đến hết ngày 6 tháng 2 năm 2022, tức mùng 6 tháng Giêng, tổng cộng 9 ngày.
Trong khi đó những năm trước, học sinh các cấp thường được nghỉ từ 11 đến 16 ngày.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng cho biết vì dịch bệnh nên lịch kiểm tra cuối học kỳ 1.
Năm học 2021-2022 của học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông sẽ được tổ chức.
Từ ngày 10 đến ngày 22 tháng 1 năm 2022, trễ hơn so với kế hoạch năm học.
Do Ủy ban Nhân dân tp Hcm phê duyệt hồi cuối tháng 8 năm 2020.
Tuy nhiên lịch nghỉ Tết vẫn không thay đổi so với kế hoạch ban đầu.
Thành phố Hồ Chí Minh có hơn 1,7 triệu học sinh các cấp.
Tuy nhiên, đến thời điểm này mới chỉ có học sinh lớp 9 và lớp 12 được đến trường học trực tiếp.
Các khối lớp còn lại vẫn ở nhà học trực tuyến.
Thưa quý vị, Việt Nam đã ghi nhận trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên.
Trước tình hình trên, Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản gửi các đơn vị có liên quan.
Yêu cầu tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19, kiểm soát biến chủng mới Omicron của virus SARS-CoV-2.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các đơn vị liên quan tăng cường kiểm soát an ninh an toàn.
Tại các cảng hàng không, có kế hoạch bố trí nguồn nhân lực phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông gắn với phòng chống dịch COVID-19 trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán và mùa lễ hội Xuân Nhâm Dần năm 2022, cũng như nâng cao ý thức tự giác chấp hành.
Các biện pháp y tế phòng chống dịch bệnh của nhân viên hàng không và các đơn vị kinh doanh dịch vụ hàng không.
Cục Hàng không Việt Nam cũng chỉ đạo các cảng vụ hàng không nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Và ý thức trách nhiệm của người thực thi công vụ, tăng cường kiểm tra, giám sát chặt chẽ và xử lý nghiêm.
Theo thẩm quyền các tổ chức cá nhân vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời triển khai các nội dung trên đến tất cả các hãng hàng không nước ngoài.
Và các đơn vị đang hoạt động tại các cảng hàng không sân bay.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam và các vụ liên quan.
Đề xuất các giải pháp tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong công tác vận hành thu phí điện tử không dừng etc.
Trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ và Cầu Rẽ Ninh Bình.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam căn cứ tình hình thực tế.
Tại tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ và Cầu Rẽ Ninh Bình, xem xét quyết định phương án quy định số dư tài sản.
Tối thiểu trong tài khoản giao thông của chủ các phương tiện thuộc diện phải trả phí khi đi vào tuyến cao tốc.
Đảm bảo hài hòa lợi ích, thuận tiện cho người sử dụng và phát huy hiệu quả của hệ thống.
Cùng với đó, xử phạt vi phạm hành chính đối với các phương tiện không đủ điều kiện đi vào làn ETC.
Tăng cường kết nối, chia sẻ dữ liệu phương tiện giao thông để phục vụ thu phí ETC, bảo đảm thuận tiện và minh bạch.
Mặc dù thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường công tác tuyên truyền, tổ chức ký cam kết.
Với các doanh nghiệp hoạt động dịch vụ vận tải và lái xe về chấp hành các quy định của pháp luật.
Trong vận chuyển hàng hóa, đồng thời xử phạt nhiều trường hợp vi phạm.
Tuy nhiên, một số chủ phương tiện và người điều khiển vì lợi nhuận mà bất chấp liều lĩnh.
Tìm mọi cách lợi dụng sơ hở để vận chuyển hàng hóa quá khổ quá tải, tự ý cải tạo kích thước thành thùng xe.
Sử dụng vượt quá công suất năng lực của phương tiện, ảnh hưởng đến công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Ghi nhận về công tác xử lý đối với các phương tiện vận chuyển hàng hóa quá khổ quá tải tại Quảng Bình.
Theo quy định, những chiếc xe ben như thế này chỉ được phép chở số lượng hàng hóa có tải trọng tối đa khoảng trên dưới 30 tấn.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận, những phương tiện này đã chở một khối lượng hàng hóa lớn hơn nhiều lần so với tải trọng quy định.
Khi bị lực lượng cảnh sát giao thông yêu cầu đón dừng để kiểm tra, cân tải trọng.
Kết quả cho thấy số lượng hàng hóa chở trên xe vượt gần 40% tải trọng cho phép.
Lực lượng công an là bắt giữ lại cân tải trọng thì xe tôi cũng có chở hơi quá một tí. Cảnh sát giao thông lập biên bản và tôi vẫn biết là mình chở quá tải trọng thì làm hư hỏng đường xá này thôi.
Thì lần sau thì tôi sẽ rút kinh nghiệm là tôi sẽ đi đúng tải trọng, không gây ra những hậu quả như thế này nữa.
Việc xử lý các hành vi vi phạm liên quan đến chở hàng quá khổ, quá tải, tự ý cơi nới thành thùng xe.
Được Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình triển khai đồng bộ, quyết liệt trên tất cả các tuyến đường, các địa bàn trọng điểm.
Đặc biệt tập trung vào các tuyến quốc lộ 12A.
hai c tuyến đường Hồ Chí Minh, nơi có lưu lượng phương tiện hoạt động tương đối lớn.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng kết hợp công tác tuần tra, kiểm tra, xử lý vi phạm với việc yêu cầu chủ doanh nghiệp.
Lái xe ký cam kết về việc chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật khi tham gia giao thông trên đường bộ.
Qua tuần tra kiểm soát trên đường thì chúng tôi là đặc biệt chú trọng vào.
Một là cân trọng tải, hai là cơi nới thành thùng xe, ba là tốc độ, bốn là phân đường.
Thường xuyên nhắc nhở.
Xe về những lỗi đó, chúng tôi cũng đã tham mưu cho ban chỉ huy phòng là làm một cam kết.
Với doanh nghiệp trên địa bàn và các chủ mỏ và các lái xe thì họ chấp hành đầy đủ tốt.
Thì có một số phương tiện vẫn vi phạm, sau chúng tôi đã lập biên bản và bắt lái xe phải ký cam kết vào vi phạm đó.
Nếu lần sau tái phạm chúng tôi phải có biện pháp khác và xử lý nặng hơn.
Trước sự ra quân quyết liệt, xử lý triệt đề của lực lượng cảnh sát giao thông.
Các phương tiện vi phạm cũng sử dụng nhiều hình thức để hoạt động, lợi dụng sơ hở để trốn tránh sự kiểm soát.
Bất chấp nguy hiểm đến tính mạng, sức khỏe của mình và của những người tham gia giao thông khác.
Thấy lực lượng tuần tra kiểm soát thì các phương tiện là thường trốn vào các cái đường ngang, đường nhánh.
Và hơn nữa là khi mà đón dừng được cái phương tiện rồi á thì là các cái người điều khiển phương tiện là thường kéo dài thời gian.
Ví dụ như là khi xuất trình giấy tờ là cũng phải dây dưa một tí, không chấp hành yêu cầu của lực lượng tuần tra kiểm soát.
Hai là khi mà hướng dẫn để cho cái xe lên bàn cân để mà cân tải trọng.
Thì các cái lái xe là thường là cũng gây khó khăn để kéo dài thời gian.
Tuy nhiên, chúng tôi vẫn kiên quyết lập biên bản xử lý vi phạm.
Thực tế hiện nay cho thấy, ngoài việc triển khai thực hiện quyết liệt, đồng bộ các giải pháp.
Để xử lý, ngăn chặn các phương tiện vận chuyển hàng hóa quá khổ, quá tải.
Của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình.
Thì mỗi người dân, đặc biệt là chủ phương tiện và người điều khiển phương tiện.
Chở hàng hóa, cần nâng cao ý thức tự giác, chấp hành các quy định của pháp luật.
Nhằm đảm bảo an toàn cho chính mình và những người khác khi tham gia giao thông.